Thưa quý vị, như vậy sau hơn 2 tháng giãn cách xã hội để ứng phó với làn sóng Covid-19 lần thứ tư.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội có xu hướng giảm nhiệt.
Tuy nhiên, trong vài tuần trở lại đây, số ca mắc COVID-19 liên tục tăng cao.
Trong đó hàng chục ca ngoài cộng đồng, đặc biệt là xuất hiện nhiều ổ dịch chưa rõ nguồn lây.
Điều này khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Vậy chuyên gia đánh giá gì về tình hình dịch tại Hà Nội và thành phố đã có sự chuẩn bị như thế nào?
Nếu như số ca F0 tiếp tục tăng nhanh.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Mặc dù đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch.
Nhưng nhiều ngày nay Hà Nội đã xuất hiện một số ổ dịch và nhiều ca mắc mới.
Trong đó có những ca liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Cụ thể, liên tiếp từ ngày 3 tháng 11 đến nay.
Mỗi ngày thành phố đều ghi nhận hơn 100 ca mắc covid mười chín mới.
Trong số này nhiều ổ chưa rõ nguồn lây, được phát hiện qua sàng lọc ho sốt ngoài cộng đồng.
Thực tế này rất đáng lo ngại bởi việc liên tiếp xuất hiện các ổ dịch.
Có thể dẫn đến nguy cơ bùng phát.

Nếu không kiểm soát chặt chẽ và phát hiện kịp thời.
Hiện nay thì các cái nơi xuất hiện ổ bệnh cũng như chùm ca bệnh thì nó sẽ có hai cái lý do.
Một là vẫn còn những cái mầm bệnh nó tiềm tàng trong cộng đồng của thành phố Hà Nội trước đây.
Và thứ hai nữa, nó là những cái người mà di chuyển từ những tỉnh, những cái khu vực có dịch trở về.
Hiện thành phố Hà Nội đã bao phủ mũi 1 vaccine covid mười chín.
Và đang tiếp tục đẩy nhanh tiêm mũi 2.
Mọi hoạt động tại thành phố Hà Nội vẫn được diễn ra bình thường.
Tuy nhiên, người dân tuyệt đối không được chủ quan vì nguy cơ dịch bùng phát vẫn luôn hiện hữu.
Khi người dân từ nhiều tỉnh thành phố di chuyển về Hà Nội.
Số lượng những cái trường hợp ca xâm nhập mà chúng ta thấy rằng vẫn tiếp tục xuất hiện trong thời gian vừa rồi.
Nhất là với cái sự thông thương trở lại của các cái dòng người đi lao động, đi làm việc, đi du lịch, vân vân.
Trong thời gian vừa rồi thì chắc chắn cái chuyện mà có.
Bùng phát dịch là hoàn toàn có thể.
Và có thể cái thời gian nó sẽ rất sớm chứ không phải là phải mất nhiều thời gian nữa.
Theo đánh giá, số ca mắc tăng cao đã được Hà Nội lường trước khi thành phố mở cửa trở lại.
Nhằm đạt mục tiêu phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, song song với đó, các biện pháp phòng chống dịch vẫn luôn sẵn sàng, chuẩn bị cao hơn một bước.
Theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, hiện ngành y tế đã huy động tổng lực sự tham gia vào cuộc của cả y tế tư nhân.
Đội ngũ y bác sĩ đã nghỉ hưu nếu dịch diễn biến phức tạp.
Chuẩn bị sẵn sàng tất cả các cái nguồn lực để có thể sẵn sàng tiếp nhận điều trị khi mà cái số lượng F0 tăng lên, sẵn sàng tiếp nhận cách ly khi mà số F1 tăng lên, kể cả những cái tình huống mà có thể nó diễn ra cái ổ dịch trên cái diện rộng. Ngoài ra nữa thì tất cả các xã phường, các quận huyện hiện nay đều đã thành lập các cái trạm y tế lưu động. Khả năng mà dân Hà Nội phải chịu những cái đợt làn sóng số mắc hay là số nặng mà phải nhập viện ấy.
Tôi nghĩ rằng là nó sẽ không bị cao như mà giai đoạn đầu.
Bởi vì với cái số lượng mà được tiêm như hiện tại và cũng trải qua được một cái số ngày nhất định rồi.
Tuy nhiên chúng ta không có tuyệt đối hóa bất cứ điều gì.
Mọi chuyện nó vẫn có thể xảy ra và tất cả các kịch bản đều cần phải được đặt ra.
Để làm sao trong mọi tình huống chúng ta không bị động.
hiện nay một bộ phận người dân được đặt ra là một bộ phận người dân
Người dân được tiêm vaccine rồi nên nảy sinh tâm lý chủ quan.
Do đó, họ không thực hiện nghiêm khuyến cáo về 5K, thậm chí làm lây lan dịch bệnh.
Thực tế, nhiều quốc gia trên thế giới đã đạt miễn dịch cộng đồng nhưng dịch vẫn bùng phát.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của các ngành chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, chung tay phòng chống dịch.